Vào lúc 11 giờ trưa nay, Đặng Văn Hoàng có đến nhà anh trai ở xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang.
Tại đây, Hoàng thấy anh Nguyễn Hữu Nghĩa trú tại thành phố Nha Trang cùng một số người đang dọn tài sản trong nhà anh trai ra ngoài để lấy nhà với lý do gán nợ.
Giữa anh Nghĩa và Hoàng đã xảy ra mâu thuẫn. Trong lúc xô xát, Hoàng đã dùng dao đâm anh Nghĩa khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Hoàng được gia đình đưa đến cơ quan công an đầu thú.